Từng là nhân viên ngân hàng, từng cũng là nạn nhân của trò lừa đảo cho vay tiền không cần thế chấp.
Và yêu cầu nạn nhân phải đóng một khoản phí bảo hiểm. Sơn đã dùng chính thủ đoạn này để lừa các nạn nhân.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ Phạm Văn Sơn, 35 tuổi, chú tỉnh Hải Dương.
Về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng internet lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu điều tra, từ tháng 4 đến tháng 10 năm 2021, Sơn đã sử dụng sim giác.
Tạo các tài khoản trên mạng xã hội với nhiều tên gọi khác nhau để đăng tải trên các hội nhóm.
Về việc cho vay tiền với thủ tục đơn giản và không cần thế chấp.
Nhiều bị hại liên hệ và được Sơn yêu cầu chuyển tiền phí bảo hiểm khoản vay.
Sau khi được bị hại tin tưởng chuyển tiền, Sơn chặn mọi liên lạc.
Tại cơ quan công an, Sơn thừa nhận mình vốn là nhân viên ngân hàng.
Nhưng vì dịch bệnh khó khăn và cũng là nạn nhân của thủ đoạn nói trên.
Nên đã dùng đúng cách này để lừa lại nhiều người dân có nhu cầu vay vốn.
Tính đến thời điểm bị phát hiện, Sơn đã chiếm đoạt của hơn 60 bị hại ở thành phố Đà Nẵng.
Và các địa phương khác với số tiền hàng trăm triệu đồng để tiêu dùng cá nhân.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.